Bộ Công Thương vừa thành lập đoàn kiểm tra liên ngành làm việc với các cơ quan liên quan về lượng gạo hàng hóa tại các cảng phục vụ công tác điều hành xuất khẩu.
Thành phần đoàn kiểm tra liên ngành do ông Trần Quốc Khánh, Thứ trưởng Bộ Công Thương làm trưởng đoàn, ngoài đại diện các cục vụ chức năng của Bộ Công Thương.
Các thành viên của đoàn kiểm tra liên ngành lần này còn có đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tổng cục Hải quan, Bộ Tài chính, Hiệp hội Lương thực Việt Nam và đại diện Cục An ninh Kinh tế Tổng hợp Bộ Công an.
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ làm việc với cơ quan hải quan và một số cơ quan có liên quan để nắm tình hình về lượng gạo hàng hóa tại các cảng.
Trên cơ sở đó, xây dựng báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình xuất khẩu gạo tháng 4 năm 2020 và phương án điều hành xuất khẩu gạo trong tháng 5 năm hai nghìn.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đoàn sẽ thực hiện nhiệm vụ từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 4, sau đó tự giải thể khi kết thúc nhiệm vụ.
Trước đó, theo đại diện Bộ Công Thương, trong những ngày qua, cơ quan này đã nhận được nhiều văn bản của các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo phản ánh về đăng ký tờ khai hải quan đã xuất hiện một số bất cập.
Nhiều thương nhân không được thông báo về thời gian bắt đầu tiếp nhận tờ khai xuất khẩu nên không đăng ký được kịp thời hoặc không tiếp cận được hệ thống, báo lỗi.
Cá biệt có trường hợp đã đăng ký được.
Nhưng sau đó lại bị mất tờ khai trên hệ thống.